Trước những diễn biến khó lường của dịch bệnh, trong bối cảnh mới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh lực lượng công an phải quyết tâm mạnh mẽ hơn nữa, triển khai chiến lược mới phòng chống dịch nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, quán triệt ba phương châm.

Và rất nhiều tiểu mục nhỏ chi tiết hơn. Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến đóng góp về bố cục, nội dung, đánh giá, dự báo, quan điểm, mục tiêu, phương hướng, biện pháp và giải pháp vào dự thảo đề án nhằm xây dựng hoàn thiện đề án, đảm bảo chất lượng, tiến độ đề ra. Qua đó khẳng định lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục trưởng thành và lớn mạnh về mọi mặt, góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, bảo đảm vững chắc lợi ích an ninh quốc gia, giữ vững thế chủ động chiến lược, không để bị động bất ngờ, không để hình thành công khai các tổ chức chính trị đối lập trong nội địa, trật tự xã hội có chuyển biến tích cực, kiềm chế gia tăng tội phạm, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước. Phát biểu kết luận hội thảo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Ban chỉ đạo, tổ giúp việc xây dựng đề án, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, việc xây dựng đề án là một bước quan trọng để triển khai nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các thành viên trong tổ biên tập đề án nghiêm túc tiếp thu ý kiến đóng góp của các đại biểu để chỉnh lý, hoàn thiện dự thảo đề án, sớm hoàn thành các quy trình tiếp theo, trình Bộ Chính trị xem xét, chấp thuận thông qua và đồng ý ban hành nghị quyết để tổ chức thực hiện thành công đề án theo lộ trình đã định.
Chiều nay tại Hà Nội, Hội Phụ nữ Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2021-2026 với tinh thần phát huy truyền thống, chủ động, kỷ cương, đoàn kết, phát triển.
Nhiệm kỳ qua, công tác hội và phong trào phụ nữ của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị được quán triệt và triển khai nghiêm túc, bám sát nghị quyết của Đại hội Phụ nữ nhiệm kỳ.
Và nghị quyết của Đảng ủy.
công tác hội và phong trào phụ nữ của cục công tác đảng và công tác chính trị được quán triệt và triển khai nghiêm túc bám sát nghị quyết của đại hội phụ nữ nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hội Phụ nữ Cục đã có nhiều hoạt động thiết thực, kịp thời tham gia đóng góp với nhiều tổ chức thiện nguyện, ủng hộ công tác phòng chống dịch.
Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Hội Phụ nữ Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị nhiệm kỳ 2021-2026 và cử đại biểu tham dự Đại hội đại biểu Phụ nữ Bộ Công an lần thứ.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Bản tin dịch COVID-19 hôm nay 11 tháng 10 của Bộ.
Y tế cho biết trong ngày có 2.549 bệnh nhân mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Cả nước có 3.619 ca mắc COVID-19 tại 44 tỉnh thành phố.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.527 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Bình Dương, Đồng Nai, Bình Thuận.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Lắk, Bến Tre.
Có 7 trong số 62 tỉnh thành phố đã qua.
Ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, gồm có Bắc Kạn, Tuyên Quang, Hòa Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng và Thái Bình.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày hôm nay 11 tháng 10.
Hai địa phương là Hà Nội và Hải Phòng đã thông tin bỏ cách ly đối với khách về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, Hà Nội cho phép đối với hành khách đủ điều kiện theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế thì thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú và thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của Trung ương và thành phố.
Trước đó, thành phố Hà Nội yêu cầu hành khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh phải cách ly tập trung 7 ngày tại các khu cách ly tập trung của thành phố Hà Nội hoặc các cơ sở lưu trú khách sạn do thành phố công bố.
Tương tự, Hải Phòng cũng có văn bản.
7611 nêu rõ tất cả hành khách xuống cảng hàng không quốc tế Cát Bi trên các chuyến bay thương mại nội địa và lưu trú tại Hải Phòng không phải áp dụng cách ly y tế tập trung.
Như vậy, tính đến nay, trên toàn quốc còn có Gia Lai, Lâm Đồng và Thừa Thiên Huế vẫn đang áp dụng cách ly tập trung hành khách đi từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Các địa phương khác yêu cầu khách theo dõi tại nhà.
Thông tin về bão Kompasu.
Thưa quý vị và các bạn, vào hồi 19 giờ tối nay 11 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18.
độ Vĩ Bắc, 121,8 độ Kinh Đông trên vùng biển phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, khoảng đêm nay đi vào Biển Đông và mạnh thêm.
Dự báo trong 6 giờ tới, khu vực Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Từ Bình Định đến Bình Thuận.
Và khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Sơn La, Lai Châu.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị, từ Bình Định đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của các hình thái thiên tai, thời tiết ở Hà Nội đã có mưa lớn kéo dài trong sáng thứ hai đầu tuần.
Khiến cho nhiều tuyến phố tắc nghẽn nghiêm trọng. Đặc biệt là.
Ngoài ùn tắc giao thông tại một số tuyến đường thì đã xuất hiện tình trạng ngập lụt.
Khiến cho việc di chuyển của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khu vực đường gom, tuyến đường đại lộ Thăng Long.
Do mưa lớn kéo dài đã khiến tuyến đường này chìm trong biển nước.
Nhiều phương tiện đã vì cố đi qua nên đã bị chết máy như thế này.
Và cũng với thực trạng như vậy, trên tuyến đường này.
Đã xuất hiện nhiều thợ sửa xe dịch vụ thời vụ.
Tức là đi này này thì anh bảo nó ngập như này thì quá khó khăn luôn đấy chứ.
Anh bảo tắc đoạn dài thế này thì có rất nhiều người chết máy hỏng xe ở đây.
Phương tiện thì bây giờ nước nó vào bầu gió xuống buồng đốt thì nó nổ được.
Nói chung thì anh thì mỗi lau thì anh chỉ lấy.
còn thay anh thì bảy tám mươi
Không chỉ xảy ra ngập úng tại một số tuyến đường khu vực trung tâm.
Vào giờ cao điểm đã xảy ra tình trạng ủn tắc nghiêm trọng.
Theo hướng di chuyển vào trung tâm.
Do áp lực giao thông quá lớn nên nhiều người và phương tiện tham gia giao thông.
Theo cách điền vào chỗ trống.
Điều này dẫn đến tình trạng lộn xộn, xung đột giao thông tại một số tuyến đường trong giờ cao điểm.
Thấy hôm nay rất là tắc, rất là lâu rồi, tắc từ cầu Chui lên đến đây.
Muốn nhanh nhanh về nhà với con ấy, tại vì nó đang học online mà chỉ có hai đứa ở nhà.
Hôm nay mình đi thấy đường xá rất đông và mọi người nhìn thấy đang đường tắc này.
Xe mình cũng đang phải dừng lại đây này, khiến công việc hàng hóa vận chuyển rất là khó khăn.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, các lực lượng chức năng đã tổ chức ứng trực.
Có mặt tại những nút giao thông trọng điểm.
Đồng thời bố trí hướng dẫn người dân tại những khu vực ngập nước đi lại an toàn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong thời gian tới.
Mây rông sẽ tiếp tục phát triển, gây mưa cho hầu hết khu vực Hà Nội.
Do vậy người dân khi đi ra đường cần hết sức chú ý đến việc bảo đảm an toàn.
Thưa quý vị, theo số liệu thống kê trong 9 tháng đầu năm.
2021, số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông giảm.
So với cùng kỳ năm trước, do nhiều địa phương thực hiện biện pháp giãn cách phòng chống dịch COVID-19.
Thế nhưng theo đánh giá của các chuyên gia, tỷ lệ tai nạn giao thông trên cả nước vẫn còn cao.
Và chưa tương xứng với mật độ tham gia giao thông trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16 của chính phủ.
Phản ánh của nhóm phóng viên ANTV.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Tổng cục Thống kê và số liệu thống kê của Bộ Công an trong 9 tháng qua, tính từ ngày 15.
Tháng 12 năm hai nghìn.

trên toàn quốc xảy ra tám một trăm sáu mươi một vụ tai nạn giao thông
Làm chết 4.175 người.
Bị thương 5.645 người.
So với 9 tháng của năm 2020.
Số tai nạn giao thông giảm 2.527 vụ, giảm 23,6%.
Số người chết giảm 8.
Mười bảy người, giảm 16,3%.
Số người bị thương giảm 2.237 người, giảm 28,9%.
Bệnh nhân này được đưa vào viện 198 trong tình trạng sốc đa chấn thương do tai nạn giao thông.
Cụ thể là điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia.
Kết quả xét nghiệm nồng độ cồn của bệnh nhân là 70 mg trên 100 ml. Đây là một.
Trong nhiều trường hợp tai nạn giao thông được Bệnh viện 198 tiếp nhận trong thời gian qua. Khoa cấp cứu 198 thì tiếp nhận rất nhiều ca, trong đó đặc biệt nặng là những ca đa chấn thương, trong cái chấn thương sọ não, chấn thương ngực bụng. Rồi ngoài ra còn những ngoài ra giao thông còn những tai nạn động nữa, ngã cao.
Trong 9 tháng qua, Bệnh viện 198 đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông.
Mà chủ yếu nguyên nhân là do sử dụng chất kích thích, rượu bia, không làm chủ được tốc độ.
Tai nạn giao thông trong 9 tháng đầu năm nay, năm 2021 này thì so với năm ngoái thì nói chung là giảm do thực hiện các cái chỉ định 15, 16 của chính phủ về giãn cách xã hội. Tuy nhiên thì trong cái điều kiện thực hiện cái giãn cách như thế thì vẫn còn những cái trường hợp mà tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra. Ví dụ như là cũng còn những cái trường hợp.

trong chín tháng qua bệnh viện một trăm chín mươi tám đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông

Thông của người tham gia giao thông, đặc biệt là với người đi bằng mô tô xe gắn máy là cũng chưa đáp ứng được. Vâng, dựa vào số liệu thống kê mà chúng tôi đã tổng hợp ở trên thì có thể thấy rằng là tình hình giao thông trong 9 tháng qua đã giảm.

trong chín tháng qua bệnh viện một trăm chín mươi tám đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông

trong chín tháng qua bệnh viện một trăm chín mươi tám đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông
mà chủ yếu nguyên nhân là do sử dụng chất kích tích rượu bia không làm chủ được tốc độ
trong chín tháng qua bệnh viện một trăm chín mươi tám đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông
mà chủ yếu nguyên nhân là do sử dụng chất kích tích rượu bia không làm chủ được tốc độ
trong chín tháng qua bệnh viện một trăm chín mươi tám đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông